Quay trở lại với phần tin trong nước quan trọng, thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 27 tháng 12 năm 2021.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 đã khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tới dự hội nghị có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Hồ Đức Phước, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đồng chí Trung Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Minh Vũ, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị thuộc Bộ, giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội nghị nhằm đánh giá tình hình, kết quả công tác công an và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Đánh giá kết quả năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng trong Công an Nhân dân.
Sơ kết một năm thực hiện nghị quyết số 51 nqtvk ngày 5 tháng 9 năm 2019.
hội nghị nhằm đánh giá kết quả năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết đại hội đảng trong công an nhân dân
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đang nỗ lực phấn đấu, quyết liệt triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm năm 2021 2025, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm năm 2021 2030, tiếp tục đẩy mạnh xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, tăng cường phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Tích cực thực hiện chủ trương thích ứng linh hoạt.
An toàn và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tạo tiền đề thuận lợi cho công tác bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, mở rộng đối ngoại, nâng cao vị thế, uy tín của đất nước.
Năm 2022 cũng là năm có ý nghĩa rất quan trọng, năm trọng tâm để thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 và chương trình phục hồi phát triển.
Kinh tế xã hội. Năm 2022 cũng là năm đầu tiên triển khai và thực hiện đề án về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với mục tiêu đến năm 2025 cơ bản xây dựng Công an Nhân dân tinh gọn, mạnh, tạo tiền đề vững chắc phấn đấu đến năm 2030 xây dựng Công an Nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tình thế giới khu vực và trong nước đang tiếp tục mang lại nhiều thời cơ thuận lợi, đồng thời cũng đặt ra những khó khăn thách thức mới đối với nhiệm vụ công tác công an trong thời gian tới.
Vì vậy, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 có nhiệm vụ kiểm điểm, đánh giá đúng tình hình, những kết quả đã đạt được, chưa đạt được và làm rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế trên các lĩnh vực công tác của năm 2021, xác định mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ và giải pháp công tác năm 2022 và những năm tiếp theo.
Đáp ứng yêu cầu đòi hỏi của tình hình thực tiễn. Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 có ý nghĩa hết sức quan trọng với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nhận định, phân tích, dự báo, bám sát xu hướng diễn biến của tình hình, nhận thức đầy đủ những thời cơ, những thuận lợi, khó khăn và những thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, bảo vệ trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân, không ngừng đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác, thảo luận thống nhất các chủ trương giải pháp để quyết tâm thực hiện thắng lợi những mục.
Tiêu yêu cầu nhiệm vụ công tác trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe báo cáo gồm báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác năm 2021, nhiệm vụ công tác năm 2022 và thời gian tới, báo cáo tóm tắt sơ kết 3 năm thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và nghị định số 01 NDCP ngày 6 tháng 8 năm 2018 của Chính phủ và phổ biến các nội dung cơ bản của đề án về đẩy mạnh.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Công bố quyết định ban hành dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 của ngành công an và các báo cáo tham luận.
Các báo cáo khẳng định năm 2021, tình hình thế giới, khu vực có nhiều diễn biến nhanh chóng, khó dự báo, dịch COVID-19 tiếp tục xuất hiện những biến chủng mới, tốc độ lây lan nhanh và nguy hiểm hơn.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp chặt chẽ của quân đội nhân dân, các bộ, ban ngành, địa phương, nhân dân, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, góp phần giữ vững ổn định chính trị, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội và đối ngoại của đất nước.
Hội nghị thống nhất đánh giá sau 3 năm thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và Nghị định số 01 NDCP ngày 6 tháng 8 năm 2018 của Chính phủ, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy.
Quy trình, quy chế, phân công, phân cấp, phân quyền đã được hoàn thiện, kịp thời khắc phục những vấn đề hạn chế trước đây, không làm gián đoạn ảnh hưởng đến công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Việc đổi mới, sắp xếp tổ chức công an các đơn vị địa phương đã gắn với việc đẩy mạnh phân công, phân cấp cho công an cấp dưới, tăng cường lực lượng trực tiếp chiến đấu hướng về cơ sở.
Tổ chức bộ máy đã giảm tầng nấc trung gian, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác chiến đấu.
Phát biểu tại hội nghị, ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng, kết quả thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, lực lượng Công an Nhân dân đã thực hiện tốt chức năng nắm tình hình và tham mưu chiến lược, đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, chính sách, văn bản quy phạm pháp luật.
Góp phần hoàn thiện hệ thống thể chế quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước và tổ chức thực hiện theo chức năng, nhiệm vụ của ngành công an và góp phần thực hiện nhiệm vụ chính trị của cả nước trong năm 2024.
Nhanh chóng, linh hoạt chuyển trạng thái, phát huy vai trò nòng cốt là một trong những lực lượng trọng yếu tuyến đầu trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19.
Các chiến sĩ công an đã không quản ngại khó khăn, gian khổ hy sinh, xa gia đình người thân bằng cả tấm lòng nhân ái.
Sự hy sinh thầm lặng, sẻ chia sâu sắc, tận tình phục vụ, hướng dẫn, giữ gìn an ninh trật tự cho nhân dân trong vùng dịch.
Trong các khu cách ly.
Bảo đảm an toàn chống dịch, tham gia vận chuyển hàng hóa, vân vân.
Đó là những minh chứng hùng hồn thể hiện bản chất tốt đẹp, cao quý của người công an cách mạng.
Thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, là lẽ sống của mình.
Thủ tướng Chính phủ ghi nhận lực lượng công an đã nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu, xử lý có hiệu quả các tình huống, hóa giải kịp thời các thách thức.
Biến động phức tạp liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Vai trò nòng cốt lá chắn được phát huy cao độ, thực hiện thành công và thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn kỷ cương xã hội.
Nhất là đấu tranh kịp thời hiệu quả với các loại tội phạm, tội phạm mới lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19.
Từng bước kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm, nhất là tội phạm về trật tự xã hội.
Các đồng chí đã tham mưu chỉ đạo phát hiện xử lý nghiêm minh, kịp thời nhiều vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp xảy ra trong các ngành, lĩnh vực được dư luận xã hội và nhân dân quan tâm, được dư luận nhân dân đồng tình, ủng hộ, đánh giá cao.
Có thể nói các đồng chí đã nhận diện đúng các vi phạm, chọn đúng khâu đột phá để phát hiện, xử lý theo phương châm xử lý một vụ cảnh tỉnh.

Thủ tục hành chính. Trong đó đáng chú ý là đã hoàn thành và đưa vào hoạt động dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp quản lý căn cước công dân, mở ra một giai đoạn mới cho việc ứng dụng công nghệ để phòng chống tội phạm, quản trị xã hội và hỗ trợ người dân. Đồng tình với

các đồng chí đã nhận diện đúng các vi phạm chọn đúng câu đột phá để phòng chống tội phạm quản trị xã hội và hỗ trợ người dân

các đồng chí đã nhận diện đúng các vi phạm chọn đúng câu đột phá để phòng chống tội phạm quản trị xã hội và hỗ trợ người dân

Với các bộ, ngành, góp phần phục vụ chuyển đổi số quốc gia, phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, công dân số, nhất là việc đẩy mạnh cải cách hành chính.
Cùng với đó, tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy và cơ chế vận hành hoạt động của bộ máy, bảo đảm tinh gọn và hoạt động hiệu lực, hiệu quả, tập trung chỉ đạo xây dựng Đảng bộ kiểu mẫu, tiêu biểu, trong sạch, vững mạnh, không ngừng nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên, gương mẫu và đi đầu trong thực hiện các nghị quyết của Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng, nêu cao trách nhiệm nêu gương của cấp ủy, lãnh đạo, công an các cấp, nhất là người đứng đầu, đồng thời hết sức chú trọng công tác giáo dục, rèn luyện cán bộ, chiến sĩ.
Về đạo đức, lối sống, tác phong, công tác vì nước quên thân và thái độ vì nhân dân phục vụ. Xây dựng người công an nhân dân có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự, vì danh dự là điều cao quý.
Nhất như đồng chí Tổng Bí thư đã nói, trong mọi hoạt động và hoàn cảnh, người chiến sĩ công an cách mạng phải luôn đặt lợi ích của quốc gia, dân tộc, lợi ích của nhân dân lên trên hết, trước hết và kiên quyết quét sạch chủ nghĩa cá nhân, luôn giữ mình trong sạch, vững vàng, xứng đáng là thanh bảo kiếm sắc bén, là lá chắn thép vững chắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân.